Tối qua, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khiến một tiệm sửa xe máy bị thiêu rụi và cháy lan một phần quán cà phê bên cạnh.
Thời điểm xảy ra cháy, tiệm sửa xe này đang đóng cửa và không có người bên trong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Biên Hòa.
Đã điều động 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa chống cháy lan.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt.
Vụ cháy không gây thương vong về người, tiệm sửa xe máy cùng nhiều tài sản giá trị bên trong đã bị thiêu rụi.
Quán cà phê bên cạnh cũng bị cháy thiệt hại một phần, nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.